Du lịch trải nghiệm lý tưởng cho du khách khi đến với La Bằng. La Bằng thì không chỉ được biết đến với những đồi chè xanh bạt ngàn, mà trong một vài năm trở lại đây, du khách đến với La Bằng còn được khám phá một dòng suối hùng vĩ nên thơ, đó là suối Kẹm. Và đây cũng chính là điểm đến ngày hôm nay của chúng ta. Suối Kẹm.
Đẹp mắt. Dòng nước trong vắt luồn lách qua những tảng đá tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ lại vừa nên thơ.
Nếu bạn là người yêu thích khám phá thì có thể tiếp tục men theo con suối đi ngược lên phía thượng nguồn.
Dòng nước trong vắt, mát lạnh của suối Kẹm được người dân địa phương dẫn về phục vụ sinh hoạt hàng ngày và nuôi thủy sản.
Tại đây bạn có thể ghé thăm trang trại nuôi cá tầm của người dân, trực tiếp trải nghiệm là một ngư dân.
Khi mà quan sát các khoang nuôi cá tầm ý, thì chị thấy rằng là ở hai đầu, một bên thì nước luôn chảy vào và một bên thì nước lại luôn chảy ra.
Vậy thì tại sao lại phải đảm bảo như vậy hả em?
Đặc tính của con cá tầm ấy thì là nó yêu cầu độ oxy trong nước cao và nguồn nước phải luôn sạch sẽ.
Nên là nước thì phải có một đầu, lúc nào cũng có đầu nước cấp vào và một đầu nước chảy ra để là nước luân hồi liên tục.
Xã La Bằng là nằm ở chân dãy núi Tam Đảo.
Có núi cao, có nguồn nước lạnh nên là rất phù hợp để nuôi và phát triển cá tầm.
Nếu muốn thưởng thức hương vị thơm ngon của cá tầm, bạn có thể trực tiếp lựa chọn nhờ người dân chế biến.
Từ nguyên liệu cá tầm, người đầu bếp có thể chế biến ra khoảng 6 món ăn thơm ngon như cá chiên, cá nướng, gỏi cá, cá hấp.
Chính hương vị ngon của các món ăn góp phần làm cho ai đã một lần ghé thăm suối Kẹm.
Không thể nào quên.